Từ cuối tháng 1 cho đến nay, tại miền Bắc xuất hiện nhiều đợt rét đậm rét hại.
Và đây cũng là thời điểm mà bệnh nhân nhập viện vì bệnh cúm gia tăng đột biến, trong đó nhiều nhất là trẻ em.
Hiện mỗi ngày, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đã tiếp nhận hơn 100 bệnh nhân, cả người lớn và trẻ em.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, chủng virus cúm mùa đang lưu hành hiện nay.
Chủ yếu là cúm Ah3N3 và cúm B, chưa phát hiện chủng virus cúm mới cũng như sự đột biến làm tăng độc tính.
Bệnh cúm Ah3N2, cúm Ah1N1, cúm B và cúm C.
Bệnh cúm mùa là bệnh truyền nhiễm cấp tính với biểu hiện sốt, đau đầu, đau cơ, mệt mỏi, sổ mũi, đau họng và ho.
Tác nhân gây bệnh chủ yếu là các chủng virus cúm A H3N2, cúm Ah1N1, cúm B và cúm C.
Theo các bác sĩ, cúm mùa có thể lây lan thành dịch, đe dọa sức khỏe trẻ em và gây quá tải chuyên khoa nhi tại các bệnh viện.
Để chủ động phòng chống bệnh cúm, Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần vệ sinh mũi họng hàng ngày.
Che mũi miệng khi hắt hơi, thường xuyên rửa tay với xà phòng, giữ ấm cơ thể, ăn uống đủ chất để nâng cao thể trạng.
Phụ huynh cần đưa trẻ em đi tiêm vaccine phòng bệnh cúm và hạn chế tiếp xúc với người mắc hoặc nghi ngờ mắc bệnh.